Từ tháng 8 năm 2019, Hà Nội sẽ tiến hành phát khoảng 12.000 phiếu khảo sát nhằm đo lường sự hài lòng của người dân, tổ chức đối với một số dịch vụ công trên địa bàn thành phố.
Theo đó, việc khảo sát đo lường sự hài lòng của người dân, tổ chức đối với một số dịch vụ công, giáo dục công, y tế công.
Cung cấp nước sạch và vệ sinh môi trường trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2019, bắt đầu từ tháng 8 năm hai nghìn.
Với mục tiêu triển khai các biện pháp cải thiện chất lượng phục vụ và cung ứng dịch vụ công, từng bước nâng cao sự hài lòng của người dân, tổ chức đối với sự phục vụ của cơ quan đơn vị trên địa bàn, Ủy ban nhân dân thành phố.
Số lượng phiếu khảo sát năm 2019 là 12.000 phiếu, 3.000 phiếu trên dịch vụ công, 250 phiếu trên quận, huyện, thị xã, trên cơ sở mẫu phiếu.
Và địa điểm trên địa bàn đã được xác định. Các điều tra viên sẽ tiến hành điều tra khảo sát trực tiếp người dân bằng phiếu hỏi thông qua trải nghiệm sử dụng 4 dịch vụ công của thành phố.